dù hiện nay chính phủ khuyến khích xã hội hóa giáo dục thế nhưng hiện vẫn còn nhiều rào càn

thế như tôi đã nói bây giờ đặt lại có bảo anh có đủ điều kiện để lập trường đồ dũ giáo viên ra làm sao có bảo không nào

Quá tải đầu cấp sẽ kéo theo sự quá tải của những năm học sau.
Xã hội hóa, mở rộng hệ thống trường ngoài công lập, mặc dù được nhiều chuyên gia giáo dục đánh giá là một phương án khá tốt để bớt gánh nặng cho các trường công.
Tuy nhiên, các trường ngoài công lập vẫn đang gặp nhiều rào cản. Và việc gỡ bỏ những rào cản đó phụ thuộc vào những người làm chính.